Thành phố Cần Thơ chỉ đạo các cơ quan chức năng sớm tiến hành các thủ tục để miễn giảm cho ông Nguyễn Cà Rê, người đổi 100 đô la Mỹ bị xử phạt 90 triệu đồng.
Chiều qua ngày 5 tháng 11, ông Trương Quang Hoài Nam, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ đã chỉ đạo các cơ quan chức năng sớm tiến hành các thủ tục để miễn giảm cho ông Nguyễn Cà Rê, người đổi 100 đô la Mỹ bị xử phạt 90 triệu đồng.
Trong sự việc này, quan điểm của thành phố đó là xử đúng người, đúng tội, đúng quy định của pháp luật, nhưng cũng xem xét đến gia cảnh và hiểu biết pháp luật của ông Nguyễn Cà Rê.
Tại buổi làm việc, ông Nguyễn Cà Rê đã bày tỏ sự cảm ơn chân thành đối với Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ và bày tỏ các cơ quan chức năng đã cân nhắc thấu tình đạt lý, tạo điều kiện thuận lợi cho ông trong quá trình xem xét và miễn giảm tiền phạt.